Sở Giao thông Vận tải và Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội vừa có văn bản hướng dẫn việc phát hành, quản lý và sử dụng miễn phí phương tiện vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội, trong đó có người trên 60 tuổi.
Thẻ miễn phí được sử dụng trên các phương tiện vận tải hành khách công cộng, được cấp cho người có công với cách mạng, người khuyết tật, người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên, người thuộc hộ nghèo, trẻ em dưới 6 tuổi được sử dụng miễn phí không cần cấp thẻ.
Ngoài ra, đối tượng ưu tiên cũng được mở rộng hơn. Nếu như trước đây chỉ có người có hộ khẩu trên địa bàn Hà Nội mới được ưu tiên, thì nay người ngoại tỉnh chỉ cần có xác nhận thường xuyên đi lại trên địa bàn thủ đô cũng được cấp thẻ.
Thẻ có giá trị sử dụng 5 năm kể từ ngày được cấp. Riêng với nhân khẩu thuộc hộ nghèo, thẻ có giá trị sử dụng trong năm đến hết ngày 31 tháng 12.